Để phòng tránh thiệt hại do mưa lũ, tỉnh Quảng Ngãi đã thi công 15 công trình khẩn cấp.
Xây dựng cầu, đường giao thông, đê kè phòng chống lụt bão.
Tổng mức đầu tư cho các công trình bão lũ này là khoảng 100 tỷ đồng.
Theo đó, tỉnh đã triển khai các công trình trọng điểm chống sạt lở các khu dân cư ven sông.
Như kè chống sạt lở bờ bắc sông Vệ, mương thoát nước chống lũ Long Hiệp.
Khắc phục khẩn cấp trạm bơm tưới tiêu Hành Tín Đông, khắc phục sạt lở bờ sông Trà Bồng.
Và các công trình phòng chống lũ của các huyện miền núi như kiên cố hóa vị trí sạt lở Trà Thọ.
Huyện Tây Trà, kè sạt lở suối nước Ren, huyện Ba Tơ, tuyến giao thông Sơn Cao Sơn Kỳ, huyện Sơn Hà.
Đây là những công trình cầu đường giao thông, kè chống sạt lở ở các khu vực sung yếu.
Cần khắc phục để bảo đảm an toàn cho người dân và phục vụ sản xuất.